Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến vụ việc ANTV đã thông tin về một phụ nữ quốc tịch Hàn Quốc tử vong.
Và một chiếc xe ô tô bị đốt cháy bất thường vào dạng sáng ngày 21 tháng mười hai.
Ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh xác nhận hai vụ việc có liên quan đến nhau và đây là vụ giết người xóa chứng cứ.
Hiện cơ quan công an đang tập trung điều tra truy xét nghi can trong vụ việc này.
Rạng sáng ngày 21 tháng 12, công an ghi nhận vụ việc xảy ra với gia đình ông Yoon Chang Yong, 50 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Ở khu Hưng Phước 1, phường Tân Phong, quận 7.
Theo nhận định ban đầu, một đối tượng đã trèo tường rào vào nhà của gia đình ông Yun Chang Yong.
Ra tay sát hại người vợ là bà Jung Yong Sok, 49 tuổi, cắt cổ người chồng Yoon Sang Yong.
Và đâm con gái Jun Jeong Ji, 16 tuổi, gây thương tích nặng.
Tới sáng ngày 21 tháng 12, công an phát hiện một chiếc xe ô tô hiệu Chevrolet Spark.
Bị đốt cháy ở khu vực đất.
Trống gần cầu Thủ Thiêm, quận 2.
Sau khi điều tra, công an xác định đây là xe của gia đình người Hàn Quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh xác định.
Đặc điểm nhận dạng của nghi can là nam giới, người Hàn Quốc, tuổi từ 20 đến 25.
Dáng người cao khoảng 1m67, tóc đen, trán cao, da trắng, đeo kính cận gọng đen.
Nói được tiếng Anh nhưng không chuẩn.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, thông tin một số cơ quan báo chí đăng tải ngày 22 tháng 12.
Về việc đã bắt được nghi can là chưa chính xác.
Công an tp hcm yêu cầu bất cứ ai có thông tin gì liên quan đến nghi can nói trên.
thì thông báo đến phòng cảnh sát hình sự theo số điện thoại chín trăm ba mươi năm sáu trăm năm mươi ba sáu trăm ba mươi bảy
Gặp điều tra viên để cung cấp thông tin kịp thời.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, liên quan đến vụ việc một bệnh nhân tự tử bằng súng.
Tại Bệnh viện Trưng Vương, tp hcm.
Sáng nay, bác sĩ Lê Thanh Chiến, giám đốc Bệnh viện Trưng Vương cho biết.
Dù đã được điều trị tích cực nhưng bệnh nhân này đã tử vong.
Vào lúc 3 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Bệnh nhân Phan Đình Trường Duy trú tại quận 8, tp Hcm.
Được trung tâm cấp cứu 115 đưa đến bệnh viện Trưng Vương.
Vào lúc 21 h ngày 21 tháng 12 do uống thuốc Seduxen, một loại thuốc an thần để tự tử.
Các bác sĩ đã rửa dạ dày, truyền dịch và một số thuốc hỗ trợ khác.
Sau đó chuyển bệnh nhân đến khoa điều trị theo yêu cầu.
Tại đây bệnh nhân có ý định nhảy lầu tự tử và được người nhà xin xuất viện.
Vào trưa ngày 22 tháng 12.
Đến 19 h 45 phút cùng ngày, bệnh nhân quay lại bệnh viện với tình trạng kích động.
Trong lúc bác sĩ đang thăm khám, bất ngờ bệnh nhân rút súng tự bắn vào đầu.
Ngay lập tức, các bác sĩ khoa cấp cứu đã kích hoạt hệ thống báo động đỏ nội viện.
Đồng thời báo công an địa phương phối hợp xử lý.
Bệnh nhân được chuyển đến khoa hồi sức tích cực chống độc.
Nhưng do viên đạn xuyên từ thái dương bên phải sang trái gây tổn thương nặng.
Nên bệnh nhân tử vong vào lúc 3 giờ 30 phút ngày 23.
Tám đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy gồm 43 nam và 15 nữ.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke Luxury vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam phát hiện.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện có 58 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ 7 bộ dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy.
Túi ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Một dao bấm, 34 xe máy.
Đoàn kiểm tra đã phối hợp với công an huyện Duy Xuyên lập biên bản kiểm tra.
Tạm giữ tăng vật vi phạm, sau đó bản giao vụ việc cho công an huyện Duy Xuyên.
Tiếp tục xác minh xử lý.
Được biết, cơ sở kinh doanh karaoke Luxury do Phạm Thịnh.
Trú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên làm chủ.
Còn tại Quảng Ngãi, công an phường Chánh Lộ và đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi cũng vừa triệt phá một ổ ma túy.
Tại một phòng trọ trên địa bàn.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 20 tháng 12.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an phường Chánh Lộ thành phố Quảng Ngãi và đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi phát hiện bắt quả tang đối tượng Bùi Quang Trinh.
Sinh năm 1986, trú tại xã Hành Tín Đông, huyện Nghĩa Hành.
đang tàng trữ 23 gói ma túy dạng đá, 80 viên thuốc lắc.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến ma túy.
Tại một phòng trọ thuộc tổ 8 phường Tránh Lộ.
Dạ, em mua ở Sài Gòn, em thiếu nợ nhiều quá.
Làm liều.
Số ma túy do Trinh mua ở thành phố Hồ Chí Minh với giá gần 200 triệu đồng.
Sau đó đem về Quảng Ngãi tiêu thụ.
Tại thời điểm bắt quả tang, phòng trọ do Trinh thuê để ở.
Còn có bốn đối tượng khác đến để sử dụng ma túy.
Bốn đối tượng này ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Và huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Thời gian đấy, đội ma túy cũng sẽ tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình.
Và ra quân triệt xóa các tụ điểm sử dụng tiêm chích.
Mua bán, vận chuyển.
Trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố.
Nhất là trong các vũ trường, karaoke, quán bar, nhà trọ, nhà nghỉ.
Để góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố được ổn định, an toàn.
Cho bà con vui xuân đón Tết Canh Tý năm 2020 được bình an.
Việc chủ động tấn công trấn áp tội phạm ma túy của công an phường Tránh Lộ.
Và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã góp phần làm trong sạch địa bàn.
Tạo môi trường an toàn cho nhân dân yên tâm đón Tết.
Võ Văn Tài sinh năm 1980, trú tại xã Mỹ Phú Đông, huyện Thoại Sơn.
Là đối tượng đang bị truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhưng tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Vừa bị công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó vào ngày 14 tháng 12, anh Nguyễn Ngọc Trung trú tại xã Vọng Đông, huyện Thoại Sơn.
Trình báo cơ quan công an bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe máy.
Đến khoảng 21 giờ ngày hôm sau, trong lúc làm nhiệm vụ trên tỉnh lộ 9.
Đoạn thuộc xã Định Thành, huyện Thoại Sơn.
Đội đặc nhiệm công an huyện Thoại Sơn phát hiện và bắt giữ Võ Văn Tài.
Đang điều khiển chiếc xe như anh Trung đã trình báo.
Qua điều tra được biết, Tài là đối tượng nghiện ma túy.
Từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Càng cận Tết thì tội phạm liên quan đến mặt hàng cấm là pháo nổ càng hoạt động mạnh.
Mới đây nhất, lực lượng chức năng tại Vĩnh Phúc và Đồng Nai.
Đã liên tục phát hiện hai vụ vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép với số lượng rất lớn.
Hơn 1 tấn pháo các loại là vật chứng vừa được công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện thu giữ.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Sông Lô phát hiện Nguyễn Văn Lương.
Ở xã Đình Chu, huyện Lập Thạch có biểu hiện buôn bán pháo nổ trái phép.
Triển khai lực lượng bám sát đối tượng trong nhiều ngày.
Cho đến hôm qua, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lương.
Đang vận chuyển trái phép hơn 1 tấn pháo các loại.
Gồm 1.000 quả pháo trứng có trọng lượng gần 30 kg, hơn 1 tấn pháo giàn.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số pháo trên từ Hà Giang về Vĩnh Phúc để tiêu thụ trong dịp Tết.
Tại Đồng Nai, công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang Lê Hoài Thanh, chú tỉnh Con Tum.
Và Nguyễn Trung Kiên, quê Thanh Hóa, đang tàng trữ trái phép khoảng 350 kg pháo lậu.
Tại một nhà kho ở khu phố 3, phường Long Bình Tân.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận.
Mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở phía Bắc.
Với giá hơn 150 triệu đồng, sau đó đưa về thành phố Biên Hòa mang đi tiêu thụ để kiếm lời.
Một câu chuyện đến hẹn lại lên khác, đảm bảo phương tiện phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết.
Để bảo đảm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Và mùa lễ hội xuân Canh Tý, thành phố Hà Nội dự kiến sẽ tăng cường cho cả hai dịp nghỉ lễ Tết.
Là 2.300 lượt xe, tập trung vào một số bến xe lớn trên địa bàn thủ đô như Giáp Bát, Nước Ngầm và Mỹ Đình.
Theo dự kiến, lượng khách qua các bến xe lớn như Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm, Nước Ngầm.
Tăng khoảng 130 150% so với ngày thường trong dịp cao điểm người dân về nghỉ lễ.
Các bến xe này đã chủ động lên phương án tăng cường tần suất chạy và số lượng xe.
Tại một số tuyến có tiền lệ đông khách như Ninh Bình, Thanh Hóa, Nam Định. Ngày Tết năm nay thì dương lịch so với các năm thì nó ít hơn.
Năm nay có một ngày vào giữa tuần, do đó thì chúng tôi cũng xác định những ngày này.
Nó cũng như cái ngày cuối tuần bình thường. Tuy nhiên chúng tôi cũng chuẩn bị là lượng xe là tăng cường là 45 lượt.
Cho cái ngày 31 trên các cái tuyến Thanh Hóa, Ninh Bình, Thái Bình, Nam Định.
Đây là bốn cái tuyến mà có cái lưu lượng khách có thể tăng đột biến trong ngày cao điểm.
Đồng thời, công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cũng kiến nghị Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Hỗ trợ huy động thêm một số lượng xe dự phòng nhằm giải tỏa hành khách trong những ngày cao điểm.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải cấp 120 phù hiệu xe tăng cường giải tỏa hành khách cho dịp Tết Dương lịch.
Và 850 phù hiệu xe tăng cường cho dịp Tết Nguyên đán.
Chúng tôi cũng đã làm việc cùng với cả các đơn vị vận tải đang hoạt động tại các bến.
Dự kiến sẽ trong cái dịp Tết Dương lịch thì cái số lượng xe sẽ dự kiến tăng cường khoảng 100 lượt xe.
Và được đợt Tết âm lịch thì dự kiến.
Tổng cho cả cái đợt Tết âm lịch dự kiến là 2.200 lượt xe.
Trên cả ba bến xe là Giáp Bát, Gia Lâm và Mỹ Đình.
Và cũng khuyến cáo đối với cả các nhà xe là cố gắng để bình ổn.
Về cái giá cả dịch vụ vé hành khách trong cái dịp Tết âm lịch và dương lịch.
Còn tại ga Hà Nội, do những thay đổi trong hoạt động bán vé.
Nên từ rất sớm, nhiều người dân đã đặt vé trước cho những chuyến đi trong hai dịp cao điểm này.
Để có thể chọn được vị trí ưng ý.
Ngành đường sắt cũng tổ chức nối thêm toa.
Để tăng cường số lượng ghế phục vụ cho hai đợt cao điểm cuối năm này.
Để làm sao phục vụ tối đa cái lượng hành khách đi lại trong cái dịp Tết. Còn các cái tuyến phía Nam như là cao điểm như các cái tàu Vinh trước Tết.
Tết thì chúng tôi cũng đều lập thêm vào những các ngày cao điểm sát Tết như là ngày 21, 22, 23 và sau Tết thì là ngày 27, 28, 29 để làm sao phục vụ tối đa cái lượng hành khách đi lại trong cái dịp cao điểm Tết.
Còn các cái tuyến phía Tây như là Lào Cai hoặc là Hải Phòng, Đồng Đăng, Quán Triều.
Thì chúng tôi cũng nối thêm xe tối đa cái chiều dài đoàn tàu.
Làm sao để đáp ứng được cái nhu cầu khách đến ga.
Là cũng đáp ứng được, mua được vé để đi được.
Tiếp tục sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm hộ khẩu thường trú tại ấp vinh huê

xã Vang Quế Đông, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng Nguyễn Trí Nhân, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Có sẹo chấm cách 1,8 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Vũ Minh Đức sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 8, xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện